Phó Thủ tướng gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, biểu dương chính quyền tỉnh Hòa Bình, huyện Mai Châu đã khẩn trương xử lý, khắc phục hậu quả, đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu.
Yêu cầu trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Hòa Bình khẩn trương chỉ đạo ngành y tế tỉnh tập trung lực lượng, bác sĩ, thuốc men để cứu chữa nạn nhân, thăm hỏi hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân.
Đồng thời khẩn trương xác định danh tính nạn nhân tử vong, cho người nhà nạn nhân tiếp nhận và làm thủ tục an táng, sớm thông xe quốc lộ 6, khu vực xảy ra.